Theo chỉ đạo của Thủ tướng, chậm nhất là đến ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Tất cả các trạm thu phí trên cả nước phải thực hiện thu phí tự động không dừng.
Cho đến nay, tại các trạm thu phí ở thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ phương tiện sử dụng dịch vụ thu phí tự động không dừng còn thấp.
Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất Bộ Giao thông Vận tải một số giải pháp để nâng cao hiệu quả thực hiện chủ trương này.
Qua theo dõi một số trạm thu phí, lượng phương tiện sử dụng dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Etc còn thấp. Cụ thể tại trạm BOT An Sương An Lạc, quận Bình Tân.
Từ lúc đưa vào hoạt động thu phí không dừng đến nay, lượng phương tiện sử dụng dịch vụ ETC chỉ chiếm 3,5% số lượng qua trạm.
Còn lại trạm cổ Phú Mỹ quận 2, con số này là 14%.
Qua phân tích, nguyên nhân dịch vụ ETC chưa được sử dụng nhiều là do đến nay chưa có quy định bắt buộc.
Dẫn đến xảy ra tình trạng nhiều trường hợp phương tiện dù đã dán thẻ, mở tài khoản trả trước, nhưng trong tài khoản không có tiền.
Sở Giao thông Vận tải đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải ban hành quy định bắt buộc ô tô tham gia phải dán thẻ ETC.
Cũng như nộp tiền vào tài khoản trả trước.
Đồng thời, đơn vị cung cấp dịch vụ ETC cần đơn giản hóa các thủ tục dán thẻ, mở tài khoản tiện lợi cho người dùng đăng ký, sử dụng.